Ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi nhiệt độ cũng giảm còn 22 đến 25 độ. Riêng đối với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, ít chịu tác động của không khí lạnh nên trưa và chiều trời vẫn có nắng nhẹ với nhiệt độ tiếp tục cao ở mức 27 đến 30 độ.
Nằm xa hơn về phía nam, trong đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ không chịu tác động của không khí lạnh.
Trong khi khu vực này chưa có hình thế thời tiết xấu nào tác động.
Vì thế mà tại đây vẫn duy trì trạng thái ít mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ trưa chiều nay phổ biến ở mức 29 ba mươi hai độ cho Tây Nguyên và từ 32 ba mươi bốn độ cho khu vực Nam Bộ.
Trên biển trong ngày hôm nay, vùng gió mạnh tiếp tục duy trì ở một dọc các vùng biển Trung và Nam Bộ.
Dọc từ Quảng Trị trở vào cho đến Cà Mau với cường độ mạnh cấp 6, giật cấp 8 khiến cho biển động.
Trong khi đó, ngoài khơi xa, gió mạnh chỉ còn tập trung ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa nhưng cường độ cũng giảm xuống mức cấp 6.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.